Ngày 5 tháng 7 năm 1885, tại khu di tích lịch sử văn hóa Tân Sở thuộc làng Mai Đàn, xã Cam Chính, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Vua Hàm Nghi đã ban chiếu Cần Vương, từ đó dấy lên phong trào kháng Pháp rộng khắp trên cả nước.
được nhà nước công nhận là khu di tích lịch sử cấp quốc gia vào tháng chín một nghìn chín trăm chín mươi năm
Qua hơn 20 năm sau khi được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia, khu di tích lịch sử văn hóa Tân Sở giờ đây chỉ còn là phế tích.
Ông Hoàng Ngọc Thục ở xã Cam Chính, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị sống ở đây đã hơn 70 năm.
Ông Thục nghe ông nội kể lại khu vực thành Tân Sở này trước đây như một kinh thành thu nhỏ.
Đây là ngoài là sân đất, rồi đến nơi tre, rồi khu vực trong là khu vực của hành chính của vua ở, thì cũng có giếng, có trụ cờ, rồi cũng có đàn thần công.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị phối hợp với các ngành chức năng khai quật để xác định vị trí thành Tân Sở.
Và đã xác định được thành Tân Sở xây bằng đất.
Với mong muốn thế hệ hôm nay hiểu rõ hơn về di tích lịch sử quốc gia này.
Huyện Cam Lộ đã xin chủ trương để xây dựng nhà thờ vua Hàm Nghi, nhà thờ các tướng sĩ Cần Vương.
Nhà trưng bày hiện vật khu di tích Tân Sở. Tuy nhiên sau nhiều năm, di tích này vẫn chỉ là phế tích.

Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã khoanh vùng khu di tích thành Tân Sở có diện tích rộng 22 hectare. Để di tích cấp quốc gia không trở thành phế tích, tỉnh Quảng Trị và các ngành chức năng cần sớm đầu tư vốn phục hồi lại di tích thành Tân Sở, không chỉ bảo tồn giá trị lịch sử mà còn thể hiện sự tôn kính đối với thế hệ cha ông đã hy sinh vì độc lập của dân tộc.